Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến phiên xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã luận tội và đề nghị mức án.
Đối với 23 bị cáo trong vụ án này.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị mức án tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo.
Với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù, cao nhất là 20 năm tù.
Cụ thể, Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, 20 năm tù về lừa đảo, 10 đến 12 năm tù vì rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị tuyên phạt 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Đại diện công tố cho rằng thủ đoạn của Luyện rất tinh vi, đối tượng mà Luyện nhắm đến là những người.
Có hoàn cảnh trung bình hay khó khăn, kêu gọi họ đầu tư ít sinh lời cao.
Để từ đó họ nhẹ dạ nộp tiền cho bị cáo chiếm đoạt.
Do vậy, cần một bản án nghiêm khắc đối với Luyện cũng như các bị cáo khác có liên quan.
Dự kiến tòa tuyên án vào ngày sáu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 4 đối tượng.
Trong một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet quy mô lớn.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Đức Lưu, Nguyễn Cường, Nguyễn Trương Bảo và Nguyễn Thanh Sơn.
Đều trú ở huyện Ea Súp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Đức Lưu đã thông qua trang mạng bóng88.com.
Để cùng các đối tượng trên thực hiện hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Bằng cách trao đổi thông tin với nhau qua các mạng xã hội để tránh bị công an phát hiện.
Trung bình số tiền các đối tượng này giao dịch cá độ bóng đá mỗi ngày từ 300 đến 500 triệu đồng.
Còn tại Nam Định, mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa triệt phá đường dây cá độ bóng đá.
Đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng.
Đây là chi nhánh của một đường dây đánh bạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm đối tượng đều trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định bị bắt giữ.
Tăng vật thu giữ ngoài sổ sách, tài liệu và tiền mặt, điện thoại, máy tính có liên quan đến hành vi phạm tội.
Còn có hai khẩu súng săn và 200 viên đạn chỉ.
Các đối tượng đều sử dụng điện thoại có cài đặt ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch trao đổi.
Chúng tôi đã kết hợp các biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt rõ các hoạt động.
Của các đối tượng.
Khi đã nắm bắt các đối tượng rồi thì chúng tôi sẽ kết hợp với lực lượng nghiệp vụ của ngành.
Để có những biện pháp kỹ thuật để quản lý, theo dõi, giám sát các đối tượng trên hoạt động trên không gian mạng.
Đối tượng đã kết hợp với đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi là các đối tượng trong khu vực về để tổ chức cá độ bóng đá.
Thời gian mấy tháng chúng tôi sẽ trinh sát do nhiều tổ trinh sát từ các tỉnh ngoài.
Rồi là trong địa bàn các đối tượng liên quan ở trong tỉnh.
chúng tôi đã xây dựng kế hoạch
Và đã triệt phá thành công cái ổ nhóm cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá này.
Cầm đầu đường dây đánh bạc cá độ này là Trương Hoàng Việt.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 5 năm 2022 đến khi bị bắt.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề khoảng 45 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch cá độ bóng đá hơn 10 tỷ đồng.
Đây cái công việc của em nó cũng vất vả.
Cho nên là bạn em nó bảo là làm cái này thì nó sẽ đỡ vất vả chân tay đi thì em làm.
Đi vào đây thì em mới nhận ra là cái việc của em làm là sai pháp luật, vi phạm pháp luật.
Qua điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định xác định được Trương Hoàng Việt.
Còn cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 3 đồng đến 20 đồng một triệu một ngày.
Tương đương lãi suất từ 108% đến 720% một năm.
Làm rõ đối tượng Việt cho 14 người vay.
Tổng số tiền 162 triệu đồng, lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ Trương Hoàng Việt cùng bốn đối tượng.
Trần Thị Bắc, Trương Văn Dũng, Ngô Văn Khanh, Khương Ngọc Linh để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá, mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thông tin về tội phạm ma túy, tại xã Triềng Cang, công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Lò Văn Oan, trú tại xã Mường Hùng, huyện Sông Mã, tang vật thu giữ gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng gần 2 kg nhựa thuốc phiện. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ.
Một khẩu súng kíp, một khẩu súng hơi cồn cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Oan khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới.
Về sử dụng và bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa di lý hai đối tượng trong đường dây sản xuất, tiêu thụ tiền giả.
Quy mô lớn từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng, thu giữ hơn 1,4 tỷ đồng tiền giả.
Cùng các phương tiện để sản xuất tiền giả.
Hai đối tượng là Hồ Văn Tiện và Đoàn Văn Dương cùng chú huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan công an thu giữ 62 triệu đồng tiền giả tại.
Của các đối tượng, Dương khai nhận đã mua tổng cộng 90 triệu đồng tiền giả từ một người lạ.
Mở rộng vụ án, công an bắt giữ thêm Nguyễn Thị Cẩm Duyên và Nguyễn Như Phú.
Thu giữ thêm 77,5 triệu đồng tiền giả chưa thành phẩm ở dạng phôi.
Và 564 triệu 500 nghìn đồng tiền giả thành phẩm.
Để sở hữu một loại vũ khí hay là công cụ hỗ trợ, những người có nhu cầu.
Chỉ cần thông qua các trang mạng xã hội là dễ dàng có sản phẩm gửi đến tận nhà.
Đây là thực trạng đang được các ban ngành chức năng tìm giải pháp ngăn chặn.
Phòng ngừa hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên không gian mạng.
Thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây, ổ nhóm tội phạm.
Có hành vi mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên không gian mạng.
Với quy mô hoạt động lớn và thủ đoạn rất tinh vi.
Tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Kiên Giang đã phá thành công chuyên án chế tạo.
Tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Ban chuyên án đã bắt 16 đối tượng, thu giữ 366 khẩu súng các loại, hơn 300 viên đạn.
Đây là đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quy mô lớn nhất trên cả nước.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Tiếp đó, tháng 11 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá đường dây mua bán.
Tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Đã thu giữ gần 150 khẩu súng các loại, 250 viên đạn, hơn 4.000 dao kiếm.
Đây là những đường dây tội phạm điển hình có quy mô hoạt động rộng khắp cả nước.
Và đều sử dụng mạng xã hội làm phương tiện để quảng cáo bán hàng và tìm kiếm khách hàng. Công nghệ cao nó ngày càng tiến bộ, các cái đối tượng lợi dụng các cái tiện ích về công nghệ cao, ví dụ như là các đồng chí mà bắt giữ các đối tượng ngoài thực tế thì có thể còn rất lâu sau mới có ở trên cái địa bàn đấy mới xuất hiện các cái phương thức tội phạm như thế. Nhưng trên không gian mạng ấy thì sau khi chúng ta triệt.
Với số lượng vũ khí rất lớn trong các chuyên án mà lực lượng công an đã đấu tranh bóc gỡ thời gian qua.
Nếu không được ngăn chặn kịp thời, số lượng vũ khí này sẽ được đưa ra ngoài.
Thì hậu quả sẽ rất khủng khiếp.
Đây là đối tượng tội phạm ma túy chuyên mua bán nhỏ lẻ trên địa bàn thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Khi lực lượng công an bắt giữ tại nhà đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng dài khoảng 17 cm, 10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn.
Cùng nhiều tác vật khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận đã mua linh kiện vũ khí trên mạng và làm theo hướng dẫn để chế tạo ra hai khẩu súng bắn đạn này.
Tình trạng các tài khoản mạng xã hội công khai giao bán và hướng dẫn cách lắp đặt sử dụng đang diễn ra khá phổ biến.
Thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thì Cục Cảnh sát Quản lý hành chính về trật tự xã hội cũng đã phối hợp với các đơn vị liên quan như Cục An ninh mạng. Đấy.
Để phối hợp kiến nghị các cái nhà mạng bóc vỡ các cái link, đường link đấy, các cái đường link của trên cái YouTube rồi trên Facebook, Zalo rồi Telegram đấy, vân vân.
Để quảng cáo mua bán, để bóc gỡ các đường dây.
Cái thứ hai nữa là đối tượng đã tiếp cận được với cả khách mua.
Thì lại triệt để lợi dụng.
Dịch vụ bưu chính, shipper, rồi thông qua gửi hàng qua xe khách, rồi rất nhiều các cái hình thức chuyển phát.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng công an dự báo tình hình tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp.
Trong đó tội phạm mua bán vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên không gian mạng cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã tập trung.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đấu tranh, ngăn chặn hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Trong đó, chủ động nắm chắc các diễn biến từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Xâm nhập hội nhóm diễn đàn có dấu hiệu mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Để tiếp tục giải quyết đấu tranh hiệu quả các loại tội phạm này.
Thì chúng tôi đã tổ chức hội thảo đối với công an các đơn vị địa phương.
Trong đó là gồm 9 đơn vị nghiệp vụ và 10 địa phương trọng điểm phức tạp về cái hoạt động mua bán vận chuyển vũ khí.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an cũng phối hợp với các ngành, đặc biệt là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các cái nhà mạng để chúng ta có những giải pháp nhanh nhất xử lý cái hoạt động trái phép trên các mạng ảo.
Công an các đơn vị địa phương cũng đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao nhận thức của người dân.
Về các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Qua đó, quần chúng nhân dân sẽ kịp thời phát hiện và cung cấp các thông tin liên quan.
Để lực lượng công an có phương án đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả các hành vi vi phạm.
Cho đến rạng sáng nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã khống chế thành công.
Vụ cháy bãi rác lớn nhất huyện Phú Riềng có diện tích 18.000 m.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối qua, người dân địa phương bất ngờ phát hiện lửa to bốc lên.
Xuất phát từ bãi rác lớn nhất địa phương ở thôn Phú Nguyên, xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ triển khai phương án dập lửa.
Khống chế, không cho lan sang các khu vực vườn cây cao su bên cạnh.
Tỷ đồng là quy mô đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Và lô đề qua mạng vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang triệt phá.
Một đối tượng trong đường dây đã bị tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Sáng 18 tháng 12, Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập đối với 15 đối tượng tham gia đường dây đánh bạc.
Qua khám xét thu giữ gần 156 triệu đồng tiền mặt, 17 điện thoại di động, 3 máy tính.
Cùng các vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá và lô đề.
Đường dây này do Bùi Minh Đà trú tại thành phố Rạch Giá cầm đầu, hoạt động từ đầu năm đến nay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự Bùi Minh Đà.
Cùng với 10 đối tượng khác để tiếp tục điều tra.
Với quyết tâm chấn áp tội phạm dịp cuối năm, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã quyết liệt đấu tranh triệt xóa nhiều đường dây đánh bạc, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Ngăn chặn các ổ bạc hoạt động trong cộng đồng.
Đồng Hới được xem là địa bàn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là tình trạng đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Trong thời gian qua, các đối tượng tuy không hoạt động rầm rộ công khai.
Nhưng tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp và có nguy cơ gia tăng.
Hoạt động của hình thức đánh bạc này diễn ra rất tinh vi, phức tạp.
Có tổ chức được ngụy trang dưới nhiều hình thức và sử dụng công nghệ cao để hoạt động.
Ghi số không cần vé, sử dụng điện thoại thông minh, nhắn tin điện thoại, mạng xã hội Facebook, Zalo.
Đặc biệt, các chủ số lô số đề này sẵn sàng trả thưởng hoa hồng cao, hấp dẫn cả người ghi và người chơi.
Ngụy trang dưới nhiều hình thức để nhằm che giấu.
Hành vi liên kết với nhau để hoạt động liên huyện liên tỉnh và sử dụng việc thanh toán bằng điện tử.
Qua dùng như là điện thoại thông minh, các cái mạng xã hội như Viber, Zalo, Facebook để liên lạc.
Theo thống kê, năm 2022, Công an thành phố Đồng Hới đã đấu tranh khởi tố 16 vụ trên 65 đối tượng.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 đối tượng. Đặc biệt mới đây vào ngày 27 tháng 11.
Công an thành phố Đồng Hới đã đồng loạt triệu tập đấu tranh với 98 đối tượng nghi vấn đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề trên toàn địa bàn thành phố Đồng Hới.
Bước đầu đã xác định có hơn 60 đối tượng liên quan đến hoạt động đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Bao gồm các thư ký đề, cái đề và các đối tượng đánh bạc.
Qua các tài liệu đã xác định, với số tiền giao dịch trong ngày của các đối tượng đánh bạc là khoảng hơn 200 triệu đồng.
Trong đó phát hiện 25 đối tượng phạm tội đánh bạc.
Ngoài ra, công an thành phố Đồng Hới.
Đang tập trung xác minh, lập hồ sơ xử lý đối với hơn 30 đối tượng có dấu hiệu vi phạm hành chính về hành vi đánh bạc.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh, triệt phá hành vi vi phạm pháp luật về đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Thì ngoài việc vai trò của cơ quan chức năng.
Thì việc vào cuộc của các cơ quan đoàn thể, ban ngành, chính quyền địa phương các cấp.
Trong việc tuyên truyền, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về hậu quả tác hại của việc là đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Cần tuyên truyền các phương thức thủ đoạn hoạt động để là cho người dân không tham gia.
Đồng thời mở các cuộc phát động toàn dân tích cực phát hiện, tố giác.
Đấu tranh với những hành vi vi phạm pháp luật.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, góp phần giảm thiểu những vi phạm.
Tội phạm nói chung và tội phạm về cờ bạc nói riêng.
Công an thành phố Đồng Hới còn phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục triển khai thực hiện nhiều biện pháp.
Giải pháp vừa kết hợp công tác đấu tranh xử lý nghiêm.
Và đặc biệt là triển khai nhân rộng mô hình xã phường không có số lô số đề tại nhiều địa bàn.
Đồng thời, tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân chấp hành các quy định của pháp luật.
Và mở các đợt phát động phong trào toàn dân tích cực phát hiện, tố giác.
Đấu tranh với các hành vi vi phạm, nhất là các hành vi đánh bạc dưới hình thức số lô, số đẻ.
Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện một vụ vận chuyển trái phép ngoại tệ.
Với số lượng lớn có giá trị tương đương 2 tỷ đồng.
Đêm 18 tháng 12 tại quốc lộ 4C tuyến Hà Giang Đồng Văn thuộc địa phận xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên.
Lực lượng công an tiến hành dừng và kiểm tra hành chính xe ô tô khách do Hà Văn Tông điều khiển.
Qua đó phát hiện trên xe có một chiếc cặp số màu đen, bên trong có 59 vạn nhân dân tệ, tương đương 2 tỷ đồng.
Mà không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Kết quả điều tra ban đầu xác định số ngoại tệ trên do Đỗ Danh Độ, chú tại huyện Mèo Vạc, gửi nhà xe vận chuyển.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản niêm phong, tạm giữ toàn bộ số ngoại tệ để xác minh, làm rõ.
Thành lập công ty với hai chi nhánh nhưng mục đích là để hoạt động tín dụng đen, nhóm đối tượng cùng với kẻ cầm đầu.
Lường Minh Công vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các phòng chức năng triệt xóa.
Quá trình đấu tranh.
Bảy đối tượng có liên quan khai nhận từ tháng 5 năm 2021, Lường Minh Công đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tài chính 24 giờ Minh Công.
Có hai cơ sở tại huyện Sốp Cộp và thành phố Sơn La và dùng danh nghĩa công ty tài chính để thực hiện hoạt động cầm đồ.
Cho vay lãi nặng với mức lãi suất rất cao từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Từ khi hoạt động đến tháng 12 năm 2022, Công cùng đồng bọn thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng hàng tỷ đồng.
Còn tại Vĩnh Phúc, qua hơn 3 năm thực hiện chỉ thị số 12 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn cơ bản được kiểm soát, không xảy ra vụ án có tính chất rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, cũng giống như tại Sơn La, loại tội phạm này vẫn lén lút hoạt động trá hình dưới nhiều hình thức.
Do vậy, việc đấu tranh với loại tội phạm này đã và đang được Công an tỉnh Vĩnh Phúc chú trọng tăng cường.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Ngày 16 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Văn Luông sinh năm 1990, Hoàng Mạnh Chiến, Đỗ Xuân Hưng cùng sinh năm 1998 ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đó là vụ việc mới nhất liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn bị công an tỉnh Vĩnh Phúc đấu tranh triệt phá.
Từ năm 2020, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai đề án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động cầm đồ, tín dụng đen, đã điều tra khởi tố hàng chục vụ án.
Mặc dù vậy, vì lợi nhuận, các đối tượng liên quan đến tín dụng đen vẫn lén lút hoạt động dưới nhiều hình thức. Như trong vụ án trên, Hoàng Văn Luông đã cùng đồng bọn sử dụng hình thức bốc bắt họ để cho nhiều người vay khoảng 2 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 4.000, 5.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Tức là từ 144% đến 216% một năm, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng. Tôi cho vay bốc bắt họ, cho vay trong vòng 4 đến 50 ngày, 10 triệu thì cắt 2 triệu trong vòng 4 đến 50 ngày, mỗi ngày thu 200 đến 250 nghìn. Thì mọi người vay không đóng được.
Với thủ đoạn cho vay không cần tài sản thế chấp, giải ngân nhanh, tín dụng đen đã len lỏi vào mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Thực tế điều tra các vụ án cho thấy, nhiều trường hợp vay tiền do nhận thức hạn chế, không lường được lãi suất cắt cổ và cách tính lãi mẹ đẻ lãi con của các đối tượng làm cho người vay không thể kịp trở tay để trả gốc, đành cứ giật gấu vá vai để trả lãi, dẫn đến số tiền phải trả cuối cùng gấp nhiều lần số tiền gốc ban đầu.
Hoặc hoàn toàn mất khả năng thanh toán gốc và cứ thế bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Khi vay thủ tục rất nhanh gọn, chỉ cần một vài cái giấy tờ tùy thân và sổ hộ khẩu là có thể vay được tiền.
Người dân nên chú ý và cảnh giác, không nên vay theo cái hình thức của các nhóm tín dụng đen mà nên vay theo các hình thức của nhà nước.
Tiếp tục thực hiện đề án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động cầm đồ tín dụng đen, trong năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện và điều tra 23 vụ với 28 đối tượng, khởi tố 19 đối tượng với 24 bị can.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác quản lý các loại hình kinh doanh thường bị các đối tượng lợi dụng phạm tội như dịch vụ cầm đồ, dịch vụ tư vấn tài chính, cho vay, hỗ trợ tài chính để phòng ngừa tội phạm liên quan tín dụng đen.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là người dân cần phải nâng cao cảnh giác, không chủ.
Quan vay tiền của các đối tượng tín dụng đen để rồi bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Trương Đại Phúc Hậu, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thanh An, trú tại huyện An Minh về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hậu và An khai nhận đêm 20 tháng 11, cả hai rủ nhau đi trộm cắp xe máy đem bán lấy tiền tiêu xài và đánh bạc.
Khi vừa lấy trộm được một chiếc xe máy đang tẩu thoát trên quốc lộ 63, đoạn thuộc xã Đông Thái thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Biên phát hiện bắt quả tang cùng tăng vật.
Trước đó, Hậu và An cùng hai đối tượng khác đã trộm được ba chiếc xe máy của người dân đem về phòng trọ cất giấu.
Hiện công an huyện An Biên đã thu hồi được tang vật để trả lại cho người bị hại, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.